Tuy nhiên lượng mưa không lớn, chỉ giao động từ 3 cho đến 5 mm. Sang đến ngày mai, khu vực phía Bắc các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào cho đến Nghệ An và các tỉnh từ Bình Định trở vào cho đến Bình Thuận trời nắng ráo. Riêng khu vực các tỉnh từ Quảng Bình trở vào cho đến Quảng Ngãi, mây vẫn nhiều. Nền nhiệt ngày mai ở các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế dao động trong khoảng 23 cho đến 26 độ.
Khu vực từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Định có mức nhiệt là 24 hai mươi bảy độ.
Còn các tỉnh thành từ Phú Yên trở vào đến Bình Thuận có mức nhiệt là 27 cho đến 30 độ.
Không khí lạnh bổ sung lần này không tác động đến thời tiết Tây Nguyên và Nam Bộ.
Vì thế cả hai khu vực vẫn duy trì thời tiết đêm mát mẻ, ngày nắng.
Nền nhiệt cao nhất ngày mai ở Tây Nguyên sẽ tăng lên 27 cho đến 29 độ.
Và Nam Bộ có mức nhiệt giao động từ 32 cho đến 33 độ.
Trên biển, do ảnh hưởng của không khí lạnh tăng cường bổ sung và lệch đông.
Vì thế trên vùng biển ngoài khơi các tỉnh từ Bình Thuận đến Cà Mau.
Phía tây của khu vực Nam Biển Đông, bao gồm cả vùng biển phía tây huyện đảo Trường Sa.
Có gió đông bắc mạnh cấp 6 giật cấp 8, sóng biển cao từ 2,50 m cho đến 3,50 m, biển động.
Có mưa rông, trong cơn rông có khả năng xảy ra lốc xoáy.
Và sau đây là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.